Liên quan đến làn sóng Omicron đang càn quét nhiều nước trên thế giới.
Mới đây, các chuyên gia y tế cho biết ca mắc COVID-19 mới ở Nam Phi giảm mạnh những ngày gần đây.
Có thể là dấu hiệu cho thấy làn sóng Omicron ở quốc gia này đã qua đỉnh.
Theo hãng tin AP, số ca mắc COVID-19 hàng ngày được coi là không đáng tin cậy.
Bởi có nhiều yếu tố tác động như xét nghiệm không đồng đều, báo cáo chậm trễ và các biến động khác.
Tuy nhiên, con số này vẫn đang gợi ra dấu hiệu đáng chú ý khi các ca nhiễm biến thể Omicron ở Nam Phi.
Đang giảm nhanh sau đợt tăng dữ dội.
Nam Phi là nơi đầu tiên phát hiện Omicron và là một trong những quốc gia đầu tiên trải qua làn sóng dịch bệnh.
Do biến thể mới gây ra.
Do đó, thế giới đang theo dõi bất kỳ dấu hiệu nào về diễn biến dịch bệnh tại quốc gia này.
Để tìm hiểu về biến thể virus mới.
Sau khi tăng vọt lên mức cao với gần 27.000 ca mắc mới trên toàn quốc vào ngày 16 tháng 12.
số ca covid mười chín đã giảm xuống còn khoảng mười năm bốn trăm hai mươi
15.424 trường hợp vào hôm 21 tháng 12. Tại tỉnh Gauteng, nơi đông dân nhất của Nam Phi.
Với 16 triệu dân, bao gồm thành phố lớn nhất Johannesburg và thủ đô hành chính Pretoria.
Số ca mắc mới bắt đầu giảm sớm và vẫn đang trên đà đi xuống.
Marta Nguyen, nhà nghiên cứu cấp cao tại khoa phân tích vaccine và bệnh truyền nhiễm của Đại học.
Warwick Goret nói với AP.
Sụt giảm số ca mắc mới trên toàn quốc kết hợp với đà giảm liên tục ở tỉnh Gauteng.
Nơi trong nhiều tuần qua là tâm chấn của làn sóng Omicron.
Cho thấy Nam Phi đã trải qua thời kỳ đỉnh dịch.
Bà cho rằng đây là một làn sóng lây nhiễm ngắn.
Và tin tốt là làn sóng này không khiến nhiều người nhập viện và tử vong.
Bà nói không có gì bất ngờ trong dịch tễ học khi mức giảm mạnh diễn ra sau đợt tăng mạnh.
như đã chứng kiến trong tháng mười một
Một dấu hiệu khác cho thấy đợt bùng phát Omicron ở Nam Phi có thể đang giảm dần.
Là từ một nghiên cứu trước đó của các chuyên gia chăm sóc sức khỏe.
Tại bệnh viện Chris Hani Baragwanath ở Soweto.
Tuy nhiên, tỷ lệ lây nhiễm của Nam Phi vẫn còn cao.
Hiện ở mức 29% so với hơn 2% vào đầu tháng 11.
Điều này cho thấy virus vẫn đang lây lan trong dân số ở mức tương đối báo động.
Vì vậy, giới chuyên gia cảnh báo người dân hãy tiếp tục cảnh giác trước nguy cơ lây nhiễm.
Trong khi đó, kỳ nghỉ lễ của đất nước đang diễn ra khi nhiều doanh nghiệp đã đóng cửa.
Và mọi người có xu hướng về quê thăm gia đình, thường ở các vùng nông thôn.
Các chuyên gia cho biết điều này có thể đẩy nhanh Omicron lan khắp Nam Phi và các nước lân cận.